Sáng nay, ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 6, sau khi biểu quyết thông qua luật sửa đổi.
Bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch, luật phòng chống, chống tham nhũng sửa đổi.
Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Với tỷ lệ 95,05% các đại biểu tán thành, trong đó có nội dung về việc kéo dài thời hạn thực hiện.
Nghị quyết số 30 2016 QH14 về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Theo đó, Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành nội dung chương trình kỳ họp thứ 6, đã xem xét quyết định các nội dung sau.
Bầu Chủ tịch nước và thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước, phê chuẩn việc miễn nhiệm, bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thông qua 9 luật: Luật phòng chống tham nhũng, Luật Công an nhân dân, Luật đặc xá, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục đại học.
Luật chăn nuôi, luật trồng trọt, luật cảnh sát biển Việt Nam, luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của 37 luật có liên quan đến quy hoạch.
Thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện liên quan.
Cho ý kiến 6 dự án luật: Luật Giáo dục sửa đổi, Luật Kiến trúc, Luật Quản lý thuế sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Đầu tư công.
Luật thi hành án hình sự sửa đổi, luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Quốc hội quyết định đưa dự án luật hành chính công ra khỏi chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Và dừng việc xây dựng dự án luật này, xem xét thông qua dự án luật giáo dục sửa đổi tại kỳ họp thứ 7 tháng 5 năm hai nghìn.
Mở rộng phạm vi sửa đổi bổ sung và đổi tên dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự thành luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Lấy phiếu tín nhiệm và thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với 48 người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.